Xin chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai khi áp cao cận nhiệt đới lấn sâu hơn về phía tây.
Thì mưa rông tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ có xu hướng giảm dần.
Vùng mưa chỉ còn tập trung ở khu vực đồng bằng và ven biển lúc đêm và sáng.
Ban ngày tại đây có nắng nhẹ nên mức nhiệt sẽ tăng dần.
giao động từ 22 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa rông sẽ còn kéo dài đến ngày mai.
Sau đó mưa giảm hẳn, trời tạnh giáo.
với mức nhiệt cao nhất giao động từ 30 đến 33 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Thời tiết giảm mưa nên thuận lợi hơn cho giao thông đi lại.
Cũng như các hoạt động thường nhật của người dân.
Với khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của đới gió đông nên tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục có mưa rải rác.
Riêng Thanh Hóa đến Quảng Bình, ngày mùng 4 tháng 10.
Cục bộ còn có thể xảy ra mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Vào ban ngày có lúc mưa giảm, có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ban trưa sẽ giao động từ 28 đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Vẫn tiếp tục có mưa vào khoảng thời gian sáng sớm, chiều tối, đêm và sáng.
Riêng tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Vẫn có thể xảy ra lượng mưa vừa và rông.
Vào ban ngày mưa giảm, có lúc nắng gián đoạn.
Nhiệt độ phổ biến ở mức 23 ba mươi ba độ.
Với vùng cao Tây Nguyên vẫn tiếp tục có mưa rông vào chiều tối.
Trong 3 ngày tới có nơi có.
Mưa với lượng khá.
Trong cơn rông cần đề phòng hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt chưa có nhiều biến động.
Phổ biến từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Do vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên tại đây tiếp tục duy trì mưa rông lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá.
đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực.
Vẫn dao động ở trong ngưỡng 23 đến 32 độ.